Tiếp tục phiên họp thứ 8, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật quản lý ngoại thương.
Qua thảo luận, đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành với những tiếp thu, chỉnh lý của dự án luật.
Một trong số những chỉnh lý của dự thảo luật được các đại biểu đánh giá cao là quy định về quản lý hoạt động ngoại thương đối với các nước có chung đường biên giới.
Cụ thể, khoản 2 điều 55 dự thảo luật quy định.
Trong trường hợp hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu qua cửa khẩu, địa điểm khác bị ách tắc.
Ủy ban nhân dân tỉnh biên giới căn cứ theo điều kiện hạ tầng, kỹ thuật tại khu vực đó có thể áp dụng biện pháp ưu tiên xuất khẩu các mặt hàng thực phẩm tươi sống.
Các mặt hàng nông sản mau hỏng hoặc tạm ngừng xuất khẩu, tạm ngừng nhập khẩu hàng hóa cho đến khi không còn ách tắc.